Mở đầu bản tin chiều 4 tháng 4 là thông tin liên quan đến vụ án vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Xảy ra tại dự án sinh thái tâm linh Cửu Long Sơn Tự và dự án biệt thự sông núi Vĩnh Trung.
Thuộc khu vực núi Chín Khúc, tỉnh Khánh Hòa.
Sáng nay, Tòa nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Bảy bị cáo bị đưa ra xét xử gồm Nguyễn Chiến Thắng, Lê Đức Vinh cùng nguyên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Đào Công Thiên, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Lê Mộng Điệp, Võ Tấn Thái cùng nguyên là Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Lê Văn Rẽ, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng và Trần Văn Hùng, nguyên Tri cục trưởng Tri cục Quản lý đất đai thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Các bị cáo cùng bị truy tố về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Trong phiên tòa sáng nay, bị cáo Võ Tấn Thái vắng mặt vì lý do sức khỏe.
Theo cáo trạng, giai đoạn 2012-2015, công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và xây dựng Khánh Hòa được Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa cấp phép làm chủ đầu tư hai dự án sinh thái tâm linh Cửu Long Sơn Tự và biệt thự sông núi Vĩnh Trung.
Quá trình cấp phép thì các bị can đã có nhiều sai phạm trong việc giao đất, cho phép chuyển mục đích sử dụng đất, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Trong đó, các bị can Nguyễn Chiến Thắng, Đào Công Thiên, Võ Tấn Thái và Trần Văn Hùng.
Sai phạm liên quan đến việc cấp giao dự án sinh thái tâm linh Cửu Long Sơn Tự.
Còn bị can Lê Đức Vinh, Lê Văn Rẽ, Lê Mộng Điệp, Trần Văn Hùng có sai phạm liên quan đến dự án biệt thự sông núi Vĩnh Trung.
Tại phiên tòa sáng nay, sau phần khai mạc, hội đồng xét xử xoay quanh nội dung thẩm tra hồ sơ, lý lịch các bị cáo, người làm chứng cùng những người có nghĩa vụ liên quan.
Phiên tòa dự kiến kéo dài từ 4 đến 5 ngày.
Còn tại Vĩnh Long, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Vĩnh Long cũng đã mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Quốc Sang.
Sinh năm 2002, trú tại thành phố Vĩnh Long về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng, Sang lên mạng xã hội và mua được một khẩu súng quân dụng cùng 12 viên đạn, loại đạn thể thao.
Ngày 23 tháng 9 năm 2021, nhóm của Trần Quốc Sang và nhóm của Bùi Đắc.
Tài có mâu thuẫn về chuyện tiền bạc nên đã hẹn nhau để giải quyết.
Sang mang theo khẩu súng cùng 6 viên đạn, đồng thời rủ thêm ba đối tượng khác.
Nhóm còn lại ngoài đối tượng Tài còn có 5 đối tượng tiếp sức.
Tại điểm hẹn, Sang đã dùng súng bắn nhiều phát chỉ thiên, sau đó cùng nhóm bạn rượt đuổi nhóm của Tài.
Sau đó các đối tượng của hai nhóm trên đã bị công an mời lên làm việc.
Riêng khẩu súng mà Sang dùng làm hung khí đánh nhau có dấu hiệu tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Nên công an thành phố Vĩnh Long đã chuyển cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh thụ lý.
Qua kết luận giám định, khẩu súng trên là vũ khí quân dụng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Sang 18 tháng tù giam về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Thông tin thêm về vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra tại thành phố Đà Nẵng vào chiều qua mùng 3 tháng 4.
Tài xế điều khiển xe ô tô đâm thẳng vào tiệm bánh mì được xác định là có sử dụng rượu bia.
Và dương tính với chất ma túy.
Tài xế tên là Lương Duy Tân, 42 tuổi, chú phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê.
Ngay khi vụ tai nạn giao thông xảy ra khiến 6 người bị thương tích nặng.
Tài xế Tân đã được lực lượng công an mời về công an phường Chính Gián để làm việc.
Theo quan sát, trạng thái của tài xế lúc này không được tỉnh táo.
Tiến hành đo nồng độ cồn, cảnh sát giao thông công an quận Thanh Khê xác định.
Nồng độ là 0,674 mg trên một lít khí thở, vượt nhiều so với tiêu chuẩn là 0,25 mg trên một lít khí thở.
Tiếp tục kiểm tra nhanh, tài xế Tân dương tính với chất ma túy.
Riêng 6 nạn nhân được cấp cứu tại bệnh viện Đà Nẵng, có 2 trẻ em bị trầy xước.
Bốn người lớn bị gãy xương nhưng không nguy hiểm đến tính mạng.
Trước đó, nhiều người tham gia giao thông đã nhận ra tài xế này không làm chủ được tay lái.
Khi điều khiển xe va vào hàng giao bảo vệ trên tuyến đường Điện Biên Phủ.
Tuy nhiên hiện nay thì đang ngày càng gia tăng và lan rộng sang nhiều lĩnh vực.
Mới đây, lực lượng an ninh mạng công an tỉnh Quảng Ngãi đã làm rõ đối tượng giả danh.
Hãng xe uy tín để lừa đảo bán vé cho khách hàng.
Thủ đoạn của đối tượng này như thế nào?
Quý vị hãy cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Công ty trách nhiệm hữu hạn kinh doanh vận tải Sơn Tùng có trụ sở chính đặt tại tỉnh Bình Định.
Được biết đến là đơn vị hoạt động vận tải khách uy tín, chất lượng với trên 70 đầu xe.
Tuy nhiên gần đây, người dân đặt vé xe thông qua mạng xã hội bức xúc vì bị lừa lấy tiền. Khách hàng vẫn thường xuyên điện vào cái số đường dây nóng của công ty để phản ánh về vấn đề là đã chuyển khoản và đặt vé cho công ty vận tải Sơn Tùng nhưng lại không được chuyên.
Chở theo những gì khách đã giao dịch. Thì qua rà soát thì công ty chúng tôi mới phát hiện ra là có một số đối tượng họ giả danh, giả mạo công ty vận tải Sơn Tùng để lừa đảo khách hàng.
Đã ảnh hưởng rất là nghiêm trọng đến cái thương hiệu của công ty vận tải Sơn Tùng.
Ngày 3 tháng 4, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Khẩn trương vào cuộc và bắt giữ đối tượng Nguyễn Trí Tâm, 40 tuổi.
Ở thôn Nam Sơn, xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Tâm khai nhận lập tài khoản Facebook Sơn Tùng Quảng Ngãi, lấy hình ảnh văn phòng đại diện.
Nhà xe Sơn Tùng tại Quảng Ngãi để đưa lên Google Maps và chèn số điện thoại của mình.
Làm số hotline của nhà xe Sơn Tùng Quảng Ngãi.
Đồng thời, Tâm còn sử dụng số điện thoại nêu trên để tạo lập tài khoản Gia lô Tâm Nguyễn.
Với phần mô tả là công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải du lịch Sơn Tùng Quảng Ngãi.
Thời gian qua, nhiều đối tượng phạm tội thường sử dụng thủ đoạn tương tự, đó là tạo lập các tài khoản.
Mạng xã hội, giả mạo tổ chức doanh nghiệp, đưa địa chỉ của tổ chức doanh nghiệp đó lên Google Maps.
Rồi sen cài số điện thoại của đối tượng để làm số điện thoại đường dây nóng tại địa phương.
Đối tượng cài nhặt đúng như là nhập.

Đó là nhân viên của công ty, của doanh nghiệp để đối tượng thực hiện hành vi lừa đảo.
Qua vụ việc trên, khuyến cáo người dân chú ý cảnh giác và tuyên truyền cho người thân, bạn bè về phương thức thủ đoạn.
Của loại tội phạm này, trường hợp có nghi ngờ về hoạt động giả mạo tổ chức cá nhân để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cần báo cho cơ quan công an gần nhất để được hỗ trợ xử lý kịp thời.
Những ngày qua tại khu vực miền Trung đã xảy ra đợt mưa lũ bất thường, trái mùa, tổng lượng mưa phổ biến.
Từ 200 đến 500 mm.
Có nơi lên tới trên 750 mm kèm theo rông lốc, sóng lớn đã gây thiệt hại về người và tài sản.
Theo báo cáo nhanh của các địa phương, tính đến 7 giờ sáng nay, đợt mưa lũ bất thường đã làm 4 người chết.
Và mất tích, hai nhà bị sập, 48 nhà bị tốc mái, gần 2.600 lồng bè nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại.
Ghe thuyền bị chìm. Về nông nghiệp, lúa bị ngập thiệt hại hơn 88.000 ha, hoa màu bị ngập thiệt hại.
Gần 16.200 ha. Về giao thông, sạt lở một số tuyến đường giao thông địa phương tại Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Đà Nẵng, Quảng Nam. Về thủy lợi đê điều, sạt lở vỡ 1.300 m đê bao ở Thừa Thiên Huế và sạt lở một số tuyến đê bao.
Ở huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị, sạt lở 1.992 mét khối đất vùi lấp kênh mương ở Đà Nẵng, Phú Yên và một số thiệt hại khác.
Hiện còn ngập lụt ở một số vùng trũng thấp ven sông của huyện Hải Lăng, Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị, huyện Phong Điền, Quảng Điền, tỉnh.
Thừa Thiên Huế. Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương khẩn trương.
Tranh thủ khắc phục sớm nhất, nhanh nhất thiệt hại, hỗ trợ ngay cho người bị thiệt hại ổn định cuộc sống.
Có chính sách giúp dân tái sản xuất, thường xuyên nắm bắt thông tin, sẵn sàng ứng phó với đợt mưa từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 4.
Theo Bộ Y tế, đến nay thì dịch bệnh COVID-19 cơ bản đang được kiểm soát trên cả nước. Số mắc mới có xu hướng giảm.
Tại hầu hết các tỉnh thành phố trong tuần qua.
Tuy nhiên, số trường hợp mắc tăng nhiều hơn ở nhóm chưa tiêm vaccine phòng bệnh.
Cụ thể, số ca mắc mới ở nhóm chưa tiêm vaccine trong tháng 3 ghi nhận 1,2 triệu ca, tăng khoảng 950.000 ca so với tháng 2.
Phổ biến ở nhóm trẻ dưới 12 tuổi. Bên cạnh đó, có địa phương qua rà soát tiếp tục phát hiện còn hàng nghìn người.
Thuộc nhóm nguy cơ cao trên 65 tuổi kèm bệnh nền cũng chưa được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đơn cử như tại thành phố Hồ Chí Minh, con số này là hơn 4.
Hiện nay công tác rà soát và triển khai các biện pháp nhằm bảo vệ nhóm người này vẫn đang được tiếp tục triển khai tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành khác.
Về việc cấp hộ chiếu vaccine cho người dân, đến nay các hệ thống đã sẵn sàng cho việc triển khai.
Các cơ sở tiêm chủng trên cả nước cũng đã chuẩn bị các điều kiện cần thiết triển khai ký số chứng nhận tiêm chủng COVID-19.
Bắt đầu từ ngày 8 tháng 4 tới đây để Bộ Y tế tiến hành cấp hộ chiếu vaccine cho người dân.
Dự kiến bắt đầu từ ngày 15 tháng 4.
Đến thời điểm hiện tại, tỷ lệ bao phủ vaccine phòng COVID-19 tại Việt Nam đã đạt mức rất cao trong khu vực và quốc tế.
Việt Nam hiện là một trong 6 nước có tỷ lệ bao phủ tiêm vaccine cao nhất trên thế giới.
Bộ Y tế và các địa phương cũng đang chuẩn bị để tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi trong đầu tháng 4 này.
Ngày 20 tháng 12 năm 2021, Bộ Y tế đã ban hành quyết định về biểu mẫu.
Và quy trình cấp hộ chiếu vaccine.
Ngay sau đó, Bộ Y tế đã phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông và các đơn vị liên quan xây dựng chức năng.
Trên nền tảng quản lý tiêm chủng COVID-19 và các hệ thống liên quan phục vụ cho việc ký số và cấp hộ chiếu vaccine.
Đến nay, các hệ thống đã sẵn sàng cho việc triển khai cấp hộ chiếu vaccine cho người dân.
Hiện công tác chuẩn bị triển khai cấp hộ chiếu vaccine cơ bản đã hoàn thành.
Người dân đã tiêm chủng, khai báo chính xác thông tin và đã được các cơ sở tiêm chủng nhập dữ liệu lên hệ thống tiêm chủng.
Xác thực thông tin với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư sẽ được cấp hộ chiếu vaccine mà không phải thực hiện thủ tục gì thêm.
Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa phá chuyên án về ma túy, bắt một đối tượng, thu giữ 1 kg ma túy ketamin.
Điều đáng nói, các đối tượng thực hiện vận chuyển ma túy bằng đường hàng không.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Minh Tuấn, trú tại khối Bình Yên.
phường Hưng Bình, tp Vinh.
Tăng vật thu giữ gồm 1 kg ma túy ketamin, 500 viên thuốc lắc, một xe máy và một điện thoại di động.
Tuấn đã có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Minh Tuấn khai nhận cấu kết với người thân đang ở nước Anh để mua bán ma túy.
Các đối tượng thông qua các phần mềm như Zalo, Telegram, Messenger để bàn bạc.
Và lên kế hoạch vận chuyển ma túy từ nước ngoài về Việt Nam qua đường hàng không.
Khi ma túy được chuyển về Nghệ An, Tuấn nhận hàng và chia nhỏ để bán cho các đối tượng.
Có nhu cầu tại thành phố Vinh. Một đường dây ma túy khác cũng vừa bị lực lượng công an tỉnh Bình Phước triệt phá thành công.
Bắt giữ hai đối tượng là Phạm Trường Sơn 30 tuổi và Dương Thanh Sang 38 tuổi.
Cùng chú ấp Thuận Hòa 1, xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, thu giữ một bánh heroin và nhiều vật chứng có liên quan.
Ngày 30 tháng 3, lực lượng công an phát hiện bắt giữ Phạm Trường Sơn trên đường từ thành phố Hồ Chí Minh về tỉnh Bình Phước.
Đã quăng một bánh heroin xuống ven đường để phi tang.
Đối tượng Phạm Trường Sơn khai nhận nguồn gốc bánh heroin trên là do Dương Thanh Sang đưa tiền cho Sơn để về tp Hồ Chí Minh mua.
Cơ quan công an cũng khám xét khẩn cấp chỗ ở của Dương Thanh Sang tại ấp Thuận Hòa 1, xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú.
Thu giữ nhiều vật chứng có liên quan đến ma túy và dụng cụ để sử dụng ma túy.
Cùng với một số đối tượng có biểu hiện đã sử dụng ma túy tại nơi ở của Sang.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ, bắt giữ hai đối tượng đánh ghen.
Ép người tình của chồng ghi giấy nợ 120 triệu đồng để điều tra về tội cưỡng đoạt tài sản.
Hai đối tượng bị bắt là Lê Thị Thìn, 42 tuổi, trú tại phường Tân Thành.
Và Lê Xuân Phương, 50 tuổi, trú tại xã Cư Ê Bua, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Thìn nghi chồng mình có quan hệ yêu đương với một người.
Nên đã nhờ Trần Công Hải theo dõi 30 ngày với tiền công là 30 triệu đồng.
Sau đó Hải đã liên hệ nhờ Phương theo dõi và trả tiền công 15 triệu đồng.
Số tiền này Phương chia đôi với Nguyễn Thanh Hoàng để cùng đi theo dõi.
Để thực hiện hành vi, các đối tượng đã mua thiết bị định vị gắn vào xe máy của nạn nhân.
Đến ngày 19 tháng 3, phát hiện chồng đi cùng người tình đến một nhà nghỉ ở phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thì Thìn cùng với các đối tượng kéo đến bắt quả tang.
Tại đây, các đối tượng bắt ép người phụ nữ phải viết giấy nhận trả số tiền 120 triệu đồng.
Là chi phí mà Thìn đã thuê người theo dõi và yêu cầu phải trả trong 2 ngày.
Đồng thời ép đôi tình nhân lên giường nằm.
Để nhóm này quay video.
Sự việc sau đó được trình báo đến cơ quan công an.
Nhận được tin báo, khoảng 10 giờ ngày 22 tháng 3, tại quán cà phê Vị Đắng.
Phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, khi Phương, Hải và Hoàng đang nhận 30 triệu đồng từ nạn nhân.
Thì bị công an thành phố Buôn Ma Thuột phối hợp với công an phường Ea Tam bắt quả tang.
Thời gian qua, lực lượng công an tại tỉnh An Giang đã chủ động phối hợp cùng các lực lượng chức năng.
Triển khai đồng bộ các biện pháp trong đấu tranh.
phòng chống các loại tội phạm trên tuyến biên giới.
Nhất là tình trạng xuất nhập cảnh trái phép, buôn lậu và gian lận thương mại.
Qua đó đã đem lại những kết quả tích cực trên tuyến biên giới Tây Nam.
Trong quý 1 năm 2022, chỉ tính riêng trên địa bàn huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Công an huyện cùng lực lượng chức năng đã phát hiện 116 vụ xuất nhập cảnh trái phép liên quan 538 đối tượng.
Trong đó có nhiều vụ buôn lậu và gian lận thương mại khi các đối tượng cố tình tuồn hàng hóa.
Từ nước Campuchia vào Việt Nam.
Ngược lại. Các đối tượng là ở phía Campuchia, họ đã lập những cái trang mạng xã hội để thông tin là tìm người có cần việc làm để sang Campuchia làm việc.
Lương bổng thì đại khái lương thì nó để rất cao, thu hút cái người dân.
Người ta nhẹ dạ cả tin, người ta không biết, người ta mới tìm đường đến An Phú để xuất cảnh sang Campuchia.
Song song đó, để được xuất cảnh thuận lợi đó thì đối tượng Campuchia lúc nào cũng có một cái đường dây mắt xích.
Để khi các đối tượng từ nơi khác đến thì các đối tượng là ở địa bàn của An Phú.
Tiếp nhận là đưa là vào các nhà trọ, nhà nghỉ để giấu trong đó.
Lợi dụng những cơ hội mà lực lượng chức năng là sơ suất để đưa sang qua Campuchia.
Chỉ trong 4 tháng đầu năm, lực lượng công an đã khởi tố 4 vụ liên quan 12 đối tượng có hành vi tổ chức môi giới đưa người khác ra nước ngoài trái phép.
Các đối tượng còn lại, cơ quan chức năng đã quyết định xử phạt hành chính.
Bên cạnh đấu tranh, lực lượng công an ở đây.
Cũng chủ động phối hợp cùng lực lượng chức năng và chính quyền địa phương đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến cho người dân.
Nhất là người dân sống tại các khu vực biên giới về âm mưu thủ đoạn của các loại tội phạm.
Và những quy định của pháp luật liên quan đến hành vi xuất nhập cảnh trái phép và chế tài đối với các hành vi này.
Về nhà lại, tôi cũng tuyên truyền cho anh em người dân tộc Chăm tôi đi Campuchia về phải ngay cửa khẩu.
Đừng có đi trốn rồi đi lén này kia nọ, phải chấp hành theo chủ trương Đảng.
Bên cạnh công tác là phòng chống dịch và chống xuất nhập cảnh trái phép.
Thì đồn biên phòng Phú Hội đã kết hợp với các lực lượng công an xã, công an huyện thường xuyên tổ chức tuần tra mật phục chống buôn lậu, gian lận thương mại và các loại tội phạm.
Sự phối hợp nhịp nhàng giữa các lực lượng đã nâng cao ý thức người dân.
Từ đó tích cực hỗ trợ lực lượng chức năng khi phát hiện các trường hợp xuất nhập cảnh trái phép.
Phát huy sức mạnh toàn dân tham gia bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia.
Chúng tôi cũng đã là chỉ đạo cho công an các xã thị trấn kết hợp với lực lượng dân quân ở xã.
Rồi biên phòng xây dựng cái kế hoạch tổ chức tuần tra trên cái tuyến biên giới, kể cả ban ngày và ban đêm.
Để làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn và trên tuyến biên giới.
Hành vi xuất nhập cảnh là hành vi trái pháp luật và luôn bị xử lý nghiêm.
Vậy nên bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng chức năng thì mỗi công dân cần nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Đồng thời tố giác kịp thời các hành vi xuất nhập cảnh trái phép nhằm góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự, an toàn xã hội.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ xe ô tô đi với tốc độ cao đâm vào tiệm bánh mì khiến nhiều người bị thương.
Xảy ra vào chiều tối ngày hôm qua trên đường Điện Biên Phủ, phường Chính Gián, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng công an quận Thanh Khê xác định nam tài xế điều khiển ô tô có sử dụng rượu bia và ma túy.
Thời điểm trên, xe ô tô do người đàn ông điều khiển lưu thông trên tuyến đường Lê Duẩn, khi đến khu vực đèn tín hiệu giao thông.
Tại đường nhánh của hầm chui Điện Biên Phủ thì va chạm vào đuôi xe ô tô khách 16 chỗ.
Chưa dừng lại, xe ô tô trên tiếp tục lùi và lao về hướng đường Lê Độ và đâm trực diện vào tiệm bánh mì.
Cú tông bất ngờ khiến 6 nạn nhân bị thương tích nặng, hiện sức khỏe đã tạm ổn.
Tài xế ô tô cũng bị thương sau khi gây tai nạn, đang được điều trị tại bệnh viện Đà Nẵng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang sáng nay cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Văn Nhật, trú tại xã Tân Mỹ, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Thông tin từ cơ quan điều tra, ngày 19 tháng 2 năm 2022, Nguyễn Văn Nhật điều khiển xe ô tô tải chạy hướng ngã ba Bà Vệ.
Về thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới.
Khi đến khu vực tổ 1 ấp Long Thuận, xã Long Điền B, huyện Chợ Mới thì Nhật ngủ gật, không làm chủ được tay lái.
Nên đã điều khiển xe lấn sang làn đường bên trái.
Tông vào xe mô tô đang chạy ngược chiều do một người dân sinh năm 1973 điều khiển, chở theo hai người ở phía sau.
Cú tông trực diện đã khiến hai người đi trên xe máy tử vong.
Ngày hôm qua, mùng 3 tháng 4, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ban hành hai văn bản về việc chủ động ứng phó với mưa lớn, lốc, sét, mưa đá, gió giật mạnh, lũ, ngập lụt, lũ quét sạt lở đất.
Và chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới, bão có thể.

Mưa lũ bất thường trái mùa miền Trung đã làm hai người chết, một người mất tích và 5 người bị thương.
Mưa lũ làm sập 2 nhà, 50 nhà bị tốc mái, 262 thuyền ghe bị chìm, khoảng 2.600 lồng bè bị thiệt hại.
Hơn 88.000 hectare lúa và khoảng 17.000 hectare hoa màu bị ngập thiệt hại.
Lực lượng chức năng đang tích cực giúp người dân tổ chức tiêu úng, nước rút đến đâu, thu hoạch đến.
Đó nhằm giảm thiểu thiệt hại cho người dân.
Dự báo khoảng từ ngày mùng 7 cho đến ngày mùng 8 tháng 4 có khả năng xuất hiện một áp thấp nhiệt đới.
Trên vùng biển phía Nam Biển Đông và hai cơn bão ở phía đông Philippines có khả năng đi vào Biển Đông.
Các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Kiên Giang chủ động theo dõi chặt chẽ thông tin dự báo.
Cảnh báo để chủ động phòng tránh, đảm bảo an toàn về người và tài sản. Kính chào quý vị và các bạn đến.
Đối với đối tượng Vũ Tiến Chiến, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn Minh Lâm.
Xã Trường Lâm, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m63 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới trước đuôi mắt phải.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Nguyễn Thiên Dự.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Hưng, xã Xuân Khang, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Đinh Thị Loan sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn 8.
Xã Xuân Hòa, huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m58 và có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.